Tỉnh Trà Vinh trang trọng tổ chức lễ trao tặng, truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 72 mẹ.
Và trao tặng 1.000 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình có công với nước.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc và làm nghĩa vụ quốc tế, Đảng bộ, quân dân tỉnh Trà Vinh đã chịu nhiều hy sinh mất mát.
Toàn tỉnh có gần 20 liệt sĩ, 10 thương bệnh binh và 65 gia đình có công với nước.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7, tỉnh Trà Vinh có thêm 72 bà mẹ được Chủ tịch nước tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nâng tổng số đến nay toàn tỉnh có 3.203 mẹ được tặng danh hiệu cao quý này.
Nhân dịp này, tỉnh Trà Vinh cũng đã xuất 50 tỷ đồng từ quỹ an sinh xã hội để xây 1.000 căn nhà tình nghĩa cho các gia đình có công với nước đang gặp khó khăn về nhà ở.